Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản bị phát hiện, một đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Vụ án này vừa xảy ra ở xã Đăng Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk và hung thủ đã bị bắt sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào ban đêm, khi gia đình bà Mai Thị Hoa, 56 tuổi, trú tại xã Đăng Cang, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đang ngủ.
Thì bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng này đang lục tìm tài sản thì con trai bà Hoa là anh Nguyễn Duy Tân, 35 tuổi tỉnh giấc, phát hiện và hô hoán.
Lúc này, đối tượng rút một con dao thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào bụng bên trái làm anh Tân gục ngay tại chỗ rồi bỏ chạy. Sau khi mà nhận được tin báo tới hiện trường thì hiện trường này lúc này là người bị hại đã được đưa đi cấp cứu. Tại hiện trường thì có một cái vết máu nhưng mà người nhà đã lau đi rồi. Chúng tôi có khám nghiệm rất kỹ.
Hiện trường rồi khoanh vùng này kia nhưng mà không để lại một manh mối gì hết. Thì tổ công tác xác định đây là một vụ án rất là khó khăn xảy ra vào ban đêm và đối tượng rất manh động, dùng dao nhọn để đâm qua nắm sơ bộ thì thương tích rất là nặng.
Lúc đó cũng rất nhiều cái hướng điều tra, chúng tôi cũng ban đầu thì có hướng điều tra thì có thể là mâu thuẫn cá nhân, hết người bị hại xong đó đến người trong gia đình.
Tuy nhiên gia đình không có mâu thuẫn gì với ai.
Sau 24 giờ tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Bông đã làm rõ, bắt giữ thành công đối tượng gây án là.
Isen Bia.
36 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Tham gia đi trộm với Ysen vào đêm hôm đó còn có Iter Pitmlo, 25 tuổi, trú cùng xã.
Bước đầu công an huyện Krông Bông làm rõ, tối 20 tháng 9, Ysen mang theo một con dao bấm và một chiếc kìm cắt sắt đến nhà Itapit rủ đi trộm cắp thì Itapit đồng ý.
Sau đó cả hai đi đến xã Đăng Cang, huyện Grongbong.
Tại đây hai đối tượng đột nhập ba chòi rẫy của người dân nhưng không trộm cắp được tài sản gì có giá trị.
Khi đến nhà bà Hoa, Ysen đột nhập vào trong thì bị anh Tân phát hiện nên rút dao đâm anh Tân một nhát gây thương tích 45% rồi bỏ chạy.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà của hộ dân khác để trộm cắp nhưng bị phát hiện truy đuổi nên cả hai bỏ chạy về nhà.
Được biết, Ysen từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Sau khi công an sớm làm rõ được vụ án, đưa đối tượng về thử nghiệm điều tra, bà Hoa đã phần nào yên tâm, vui mừng, viết thư cảm ơn đến công an huyện Krông Bông.
Trong 2 ngày đó dân ai cũng hoang mang hết, không ai, những hai đêm đó không ai ngủ được hết, ai cũng lo hết.
Nhưng mà lúc là bên công an họ điều tra bắt được thì dân ở đây ai cũng mừng, gia đình cũng mừng mà không biết nói sao hết.

Giờ lực lượng công an đã bắt được đối tượng thì gia đình tôi cũng vui mừng.
Xin cảm ơn lực lượng công an rất nhiều.
Hiện công an huyện Crong Bông đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lập 15 tài khoản Facebook để lừa bán xe máy giá rẻ, không có giấy tờ và không rõ nguồn gốc, chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Từ chiêu trò này, nhiều người dân ở một số tỉnh thành và địa bàn Hà Nam đã bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với sự vào cuộc tích cực, các phòng nghiệp vụ công an Hà Nam đã nhanh.
Chóng điều tra truy bắt được hai đối tượng gồm Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt cùng chú ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt là lập các tài khoản Facebook với nhiều tên gọi khác nhau.
Sau đó đăng nhập vào các hội nhóm Facebook để đăng tin bán xe giá rẻ và kèm theo hình ảnh các loại xe máy ở tình trạng còn mới.
Khi có khách muốn mua xe, hai đối tượng thống nhất giá trị xe.
Thời gian giao xe và yêu cầu người mua chuyển tiền vào tài khoản.
Nhằm tạo niềm tin với khách mua xe, hai đối tượng gửi hình ảnh thể hiện việc đã vận chuyển xe đến địa điểm giao.
Khi người mua nhận chuyển tiền thành công, các đối tượng lừa đảo liền chặn liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay.
Hai đối tượng Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gần 30 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền hơn 70 triệu đồng.
Và mới đây đã xuất hiện thêm hình thức cho vay lãi nặng mới, đó là thế chấp bằng ảnh clip khiêu dâm khỏa thân.
Đây là một thủ đoạn rất mới và đặc biệt tinh vi của các đối tượng hoạt động trong lĩnh vực cho vay tín dụng đen.
Nhằm khống chế con nợ, ép trả lãi suất cao.
Nhiều đường dây cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân đã được triệt phá.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện gần 1.000 khách hàng vay tiền với tài sản thế chấp là ảnh khiêu dâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Gửi ảnh và các đoạn clip khỏa thân kèm theo chứng minh nhân dân, tài khoản mạng xã hội là có thể vay từ 10 đến 15 triệu đồng.
Lãi suất giao động từ 30 đến 50% một tháng.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay lãi nặng thời gian gần đây.
Tôi mà đóng không chuẩn.
Thì sẽ bị phát tán ảnh và clip khỏa thân ạ.
Nhưng mà vì khó khăn quá nên là cũng bất chấp ạ.
Không có suy nghĩ gì.
Chỉ biết là vay và lấy tiền đấy ạ.
Các đối tượng lợi dụng triệt để những ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook xuyên suốt quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Từ khâu tìm kiếm người vay, trao đổi, yêu cầu người vay thế chấp bằng các thông tin nhạy cảm.
Đến uy hiếp buộc người vay phải trả gốc và lãi.
Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho mình.
Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu.
Trong các vụ án cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân mà cơ quan công an đã phát hiện.
Hầu hết người vay là những phụ nữ làm nghề nhạy cảm.
Thế nhưng trong đó cũng có những cô gái có học thức chỉ vì túng quẫn, thiếu tiền mà dẫn tới hệ lụy bi đát.
Đó là buộc phải bán dâm để trả nợ.
Cô gái này từng có một cuộc sống khá ổn định.
Tuy nhiên, do dịch bệnh kéo dài, không có nguồn thu nên đã phải vay tạm 15 triệu đồng và thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Đến khi không có khả năng trả nợ, buộc cô phải đi bán dâm.
Bản thân tôi rất xấu hổ.
Bố mẹ, gia đình.
Chưa bao giờ nghĩ là em lại trở thành một con người.
Đến đây.
Những cô gái vay lãi nặng bằng ảnh clip nóng đã không lường trước được hậu quả mà bản thân gặp phải.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp không những bản thân họ bị đe dọa, làm nhục mà cả người thân, bạn bè cũng bị các đối tượng cho vay quấy rầy, chửi bới.
Có quá nhiều hệ lụy trong cái việc cho vay nặng lãi và đây là một ví dụ.
Thế còn để vượt qua cái việc này thì nó cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành, nhiều cơ quan và đặc biệt từ chính các nạn nhân.
Nếu muốn chấm dứt sự lệ thuộc vào các đối tượng, tôi nghĩ không có con đường nào khác.
Là phải thông tin đến cơ quan chức năng, cụ thể là lực lượng công an, để có một cái lực lượng chuyên chính đủ mạnh để giúp các nạn nhân vượt qua khỏi cái sự ép buộc của các đối tượng vi phạm pháp luật.
Và để nghiêm trị số đối tượng này để góp phần làm trong sạch xã hội và răn đe các đối tượng khác.
Việc xuất hiện hình thức cho vay thế chấp bằng ảnh nhạy cảm còn cho thấy suy nghĩ và lối sống sai lệch chuẩn mực xã hội của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Để không vướng vào thủ đoạn tinh vi này, những người có nhu cầu vay tiền cần cảnh giác và nên có sự lựa chọn đúng đắn khi vay, lựa chọn những tổ chức tín dụng có uy tín.
Vào chiều tối qua ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Võ, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Võ đã có hành vi tham gia trực tiếp.
Vào các giao dịch ngân hàng nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp của số tiền trên 3 tỷ đồng của Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, do phạm tội mà có.
Cũng trong ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thực hiện lệnh khám xét một số nơi ở của Nguyễn Văn Võ và thu giữ được nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại ấp Chiến Thắng, xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng vào giữa tháng 8 năm 2000.
Theo cáo trạng, Lý Văn Thắng cùng nhiều người khác đã tổ chức đá gà ăn tiền.
Đặng Công Minh đến chơi thua 1 triệu đồng nhưng không có tiền trả nên bị đuổi về.
Ấm ức vì điều đó, Minh rủ bạn bè đem hung khí đến nơi tổ chức đá gà của Thắng để đánh nhau.
Tại đây, 6 người bên nhóm của Minh đã lao vào hỗn chiến cùng 5 người bên nhóm của Thắng, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở địa phương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên tổng mức hình phạt dành cho 11 bị cáo là 31 năm 3 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đội điều tra công an huyện, chi cục hải quan của cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng Lý Vạn.
Vừa bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển ba bánh heroin sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nông Ích Thạch, Nông Văn Hướng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển heroin qua biên giới thuộc khu vực xóm Bản Thang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Ngoài ba bánh heroin, lực lượng chức năng còn thu giữ 18 chiếc móng nghi là móng hổ.
Khai thác tại chỗ, Thạch khai nhận vận chuyển thuê cho người đàn ông Trung Quốc tên Hồ.
Trong quá trình vận chuyển, Thạch nhờ Hướng đi trước để cảnh giới và sẽ trả 5 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra hoàn tất hồ sơ để chuyển công an tỉnh Cao Bằng điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm tình hình.
Đội điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Sóc Trăng kết hợp với công an phường 9.
Đã bắt quả tang đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lý Thị Lan Hương, chú tại phường 9 thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 191 gói ni.
Lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng, ba điện thoại di động, hơn 41 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận 191 gói ni lông trên là ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau nhiều tháng thực hiện các biện pháp giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Tâm lý muốn xả hơi xuất hiện trong không ít nam thanh niên có lối sống buông thả.
Chính vì vậy, để phòng ngừa ngăn chặn không để phát sinh tội phạm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng đã và đang tập trung các biện pháp để đấu tranh.
Chiều ngày 22 tháng 10, sau khi ăn mừng sinh nhật tại Đà Lạt.
Cả nhóm 15 thanh niên nam nữ rủ nhau về Lâm Hà để hát karaoke và sử dụng ma túy.
Số ma túy gồm ketamin, thuốc lắc được Nguyễn Văn Hưng, 31 tuổi.
trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, chuẩn bị từ trước.
Và đối tượng này cũng là người trực tiếp pha trộn ma túy để mọi người sử dụng.
Qua công tác trinh sát địa bàn, khoảng 23 giờ, công an huyện Lâm Hà bất ngờ đột kích bắt quả tang.
Tại hiện trường, 6 mảnh vỡ viên nén nghi thuốc lắc, một gói tinh thể nghi ketamin còn sót lại.
Bị các đối tượng vứt vương vãi trên bàn, ghế và sàn nhà.
Qua test nhanh, 11 trong tổng số 15 người có kết quả dương tính với ma túy.
Các đối tượng này thì là dân tạm trú.
Địa bàn không phải của huyện Lâm Hà mà của Đức Trọng mà của Đà Lạt.
Nên là công tác ban đầu thì xác minh về cái nhân thân lai lịch của công an huyện Lâm Hà.
Phải triển khai ngay lập tức để xác định về nhân thân của các đối tượng.
Sau đó thì quá trình đấu tranh và cho đến nay thì đã công an huyện Lâm Hà vẫn đang tiến hành.
Tạm giữ 15 đối tượng để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, dự báo sau khi tỉnh Lâm Đồng cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ.
Tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là tệ nạn xã hội sẽ diễn biến phức tạp.
Các đội nghiệp vụ công an thành phố Đà Lạt kết hợp cùng công an các phường.
Đã tăng cường tuần tra phát hiện 13 người đang bay lắc điên cuồng trong tiếng nhạc lớn.
Tại biệt thự 126E, đường Khe Xanh thuộc phường 10, thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện nhiều ketamin còn lại trên đĩa xứ.
Một viên ma túy tổng hợp, hai gói ni lông bên trong chứa ketamin.
Cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy tập thể như thẻ nhựa.
Loa, đèn laser.
Với tinh thần kiên quyết phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai những tổ tuần tra trinh sát địa bàn.
Để nhanh chóng phát hiện, xử lý hiệu quả các đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đang du lịch khám phá thì bị lạc, rất may.
Hai công dân đã được công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn phối hợp giải cứu an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, hai công dân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hải Dương.
Đến tham quan tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình.
Rồi đi bộ vào trong rừng với mục đích trải nghiệm khám phá.
Và sử dụng dịch vụ Google Maps qua mạng 4G để tìm vị trí.
Tuy nhiên khi đi sâu vào trong rừng thì bị mất sóng.
Không xác định được vị trí hiện tại và không nhớ đường ra.
Do điện thoại sắp hết pin, hai công dân này đã tìm cách do sóng.
Định vị vị trí nhờ lực lượng chức năng cứu nạn.
Sau khi nhận được tin báo, công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc đã khẩn trương xác định vị trí người bị nạn.
Phối hợp với công chức địa chính xã thành lập tổ tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy hai người bị nạn trong tình trạng bị thương ở chân.
Hết lương thực, người mệt lả vì đói, rét và khát.
Tổ công tác đã tiếp tế lương thực, nước uống và đưa người bị nạn về trụ sở công an xã an toàn.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Ngày hôm nay 30 tháng 10, huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 17 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các ca bệnh này được phát hiện qua sàng lọc cộng đồng và các trường hợp liên quan F.
Tại thị trấn Quốc Oai 14 ca và xã Ngọc Mỹ 3 ca.
Như vậy sau 7 ngày.
Khởi phát đến nay, ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 74 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 66 ca trú tại huyện Quốc Oai và 8 ca tại địa phương khác.
Trong khi đó, tại tỉnh Bạc Liêu thì tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Khi địa phương này vừa ghi nhận thêm 404 trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 trong 24 giờ qua.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa có quyết định nâng cấp độ dịch COVID-19 tại một số địa phương.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 30.
Tháng mười, thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải và xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu sẽ nâng cấp độ dịch covid mười chín.
Từ cấp độ 2 vùng nguy cơ trung bình lên cấp độ 4 vùng nguy cơ rất cao thuộc vùng đỏ.
Như vậy thì tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Bạc Liêu đã có 11 xã phường thị trấn áp dụng cấp độ dịch COVID-19 là cấp độ 4.
Thần tốc truy vết xét nghiệm nhanh, khoanh vùng gọn, khẩn trương đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm.
Là những biện pháp cấp bách mà tỉnh Hà Giang đã và đang triển khai ngay khi liên tục ghi nhận các ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng trong 5 ngày vừa qua.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Giang vẫn tiềm ẩn những diễn biến hết sức phức tạp.
Hà Giang tập trung tổng lực kiểm soát chặt chẽ các nguồn lây, khoanh vùng dập dịch trong thời gian ngắn nhất, không để phát sinh ổ dịch mới.
Tỉnh Hà Giang cũng bám sát nghị quyết 128 của chính phủ, không thực hiện phong tỏa các địa phương mà.
Tiến hành phong tỏa khu dân cư, khu vực hẹp với tình hình hiện nay, cách ly y tế các đối tượng phù hợp để giảm khu vực phải cách ly.
Đảm bảo cung ứng đầy đủ nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Tính đến ngày 29 tháng 10, thành phố Hà Giang ghi nhận trên 100 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Lực lượng y tế đã test nhanh được hàng chục nghìn mẫu, truy vết tất cả các F0 và F1 để phân tích yếu tố dịch tễ.
Chủ động ngăn chặn dịch.
Thành phố Hà Giang cũng yêu cầu tất cả các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, khu dân cư nêu cao tinh thần chống dịch với phương châm.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu dân cư là một pháo đài chống dịch.
Trước thực trạng nhiều người dân vẫn còn băn khoăn về những điều kiện để được tiêm phòng covid mười chín đối với trẻ nhỏ.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 5002 hướng dẫn khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đối với trẻ em.
Trong đó có nhiều quy định hướng dẫn cụ thể.
Theo hướng dẫn, trẻ đủ điều kiện tiêm chủng nếu không có điểm bất thường.
Và không có chống chỉ định tiêm vaccine theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Trẻ chống chỉ định tiêm chủng vaccine cùng loại khi có bất thường.
Tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng covid mười chín lần trước hoặc các thành phần của vaccine phòng covid mười chín.
Đồng thời trì hoãn tiêm chủng khi đang mắc bệnh cấp tính, mạn.
Tính tiến triển.
Ngoài yêu cầu kê khai thông tin về trẻ còn có thêm thông tin về địa chỉ, số điện thoại của bố mẹ hoặc người giám định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 162A Bạch Đằng, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo thẳng 0,5 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Quân sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại số 39 Tân Lạc, Đại La, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Khắc Luân, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11 trên 160 Trần Nhật Duật, phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.